Tại xóm 1, thôn Sài Khê. Tại thị trấn Quốc Oai tổ chức khu vực phong tỏa cách ly y tế gồm 10 hộ dân xung quanh gia đình F0 NDD từ trung tâm dân số đến phòng tài chính kế hoạch.
Cùng với đó, Ban chỉ đạo yêu cầu Công an huyện, Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai, Ủy ban Nhân dân thị trấn Quốc Oai thực hiện phong tỏa tạm thời trụ sở đơn vị, tổ chức đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung tại cơ sở cách ly tập trung tại trường Trung học phổ thông Quốc Oai điểm cũ và trường Trung học phổ thông Quốc Oai mới.
Trước đó thì ca bệnh đầu tiên được ghi nhận.
Là chị NTPN, sinh năm 1981, thường trú tại thôn Đa Phúc, xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, công tác tại tòa án huyện.
Bệnh nhân N có biểu hiện đau đầu, sốt nhẹ từ ngày 21 tháng 10.
Chiều 23 tháng 10, chị N đến Bệnh viện Đa khoa huyện Quốc Oai để test COVID-19 và có kết quả dương tính.
Ngay sau khi xác nhận trường hợp dương tính với COVID-19, Ubnd huyện đã chỉ đạo trung tâm y tế huyện lấy mẫu gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Phối hợp với lực lượng chức năng địa phương rà soát hơn 50 trường hợp có liên quan để lấy mẫu xét nghiệm, qua đó phát hiện thêm một số trường hợp dương tính khác.
Ngay sau khi tiếp nhận ca bệnh, huyện Quốc Oai đã tiến hành lấy hơn 300 mẫu xét nghiệm gửi lên CDC Hà Nội chờ kết quả khẳng định.
Bên cạnh đó, nhiều khu vực có ca dương tính sinh sống tạm thời bị phong tỏa, cách ly y tế.
Vậy việc ghi nhận nhiều ca dương tính tại huyện Quốc Oai liệu có thực sự đáng lo ngại?
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng việc ghi nhận nhiều ca dương tính tại huyện Quốc Oai cho thấy.
Kể cả đã tiêm vaccine, mọi người vẫn phải thực sự cảnh giác, đảm bảo an toàn cho chính mình, những người xung quanh.
Từ việc này cho thấy, đúng như nhận định của các chuyên gia rằng virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Nếu chủ quan không thực hiện các biện pháp 5K vẫn có thể lây lan.
Chỉ cần một người có nhiễm có thể lây lan ra nhiều người khác nếu tiếp xúc gần, không thực hiện đeo khẩu trang.
Ông Nga thông tin.
Ông Nga cho rằng.
Có thể do bệnh nhân đã được tiêm vaccine từ trước nên không có biểu hiện triệu chứng ho sốt.
Chính vì thế, chúng tôi khuyên mọi người kể cả đã tiêm vaccine cũng phải thực hiện biện pháp 5K.
Nếu tiếp xúc với những người mới được tiêm mũi 1 và người chưa tiêm vaccine thì có thể lây lan nhiều hơn.
Vaccine ngừa COVID-19 không ngăn được lây lan, vì vậy phải thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Những ai chưa tiêm nên tiêm phòng bệnh diễn biến nặng.
Ông Nga đưa ra lời khuyên.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung.
Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương cho hay.
Việc ghi nhận nhiều ca dương tính ở Quốc Oai rất đáng lo ngại.
Tuy nhiên, trong bối cảnh mở cửa để bình thường mới.
Chúng ta phải chấp nhận tình hình sẽ có phát sinh ca dương tính trong cộng đồng.
Đối với những người đã tiêm vaccine sẽ có ít triệu chứng.
Nên tiến hành xét nghiệm định kỳ ở khu vực có nguy cơ là cần thiết.
Khu vực nguy cơ cao phải kích hoạt hệ thống giám sát dịch từ cấp cơ sở.
Khi có ca dương tính phải tiến hành truy vết rất nhanh.
Việc phát hiện ca nhiễm trong cộng đồng tại Hà Nội đã được cảnh báo từ trước.
Điều lo ngại dịch COVID-19 có thể bùng phát.
Nhưng không lo ngại vì Hà Nội đã lường trước những tình huống này.
Nếu địa phương nào không dự kiến được tình huống phòng chống dịch.
Thì thực hiện trái nghị quyết số 128 của chính phủ.
Ông Nhung chia sẻ.
Thưa quý vị, có thể thấy không chỉ riêng Quốc Oai.
Hà Nội sau nhiều ngày không ghi nhận ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Thì từ ngày 22 tháng 10 đến nay.
Trên địa bàn thành phố lại liên tiếp xuất hiện những ca mắc mới chưa rõ nguồn lây.
Tại một số quận huyện.
Vậy nguyên nhân là do đâu và liệu điều này có đáng lo ngại?
Mới đây nhất, Hà Nội ghi nhận một ca F trong cộng đồng.
Là một thợ cắt tóc có địa chỉ tại số 36A Trần Quang Diệu, Đống Đa.
Nhận định đây là trường hợp làm nghề dịch vụ.
Thường xuyên tiếp xúc gần với nhiều khách hàng.
Ngay trong chiều 23 tháng 10.
Lực lượng chức năng quận Đống Đa đã tiến hành phong tỏa cửa hàng cắt tóc này.
Và một khu vực rộng bao quanh.
Căn cứ việc quét mã qr của các khách hàng khi đến quán.
Cơ quan chức năng đã truy vết được 154 khách đến sử dụng dịch vụ tại đây.
Từ mùng 8 tháng 10 đến 22 tháng 10.
Gần 300 người dân sống xung quanh.
Và những trường hợp liên quan cũng được lấy mẫu xét nghiệm.
Đồng thời huyện cũng đang tiếp tục điều tra.
Truy vết các trường hợp tiếp xúc liên quan khác.
Sớm kiểm soát không để dịch lây lan ra cộng đồng.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Hà Nội.
Những ngày gần đây.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam nhận định.
Thời điểm này, Hà Nội vẫn kiểm soát được dịch bệnh.
Nhưng chắc chắn khi nới lỏng thì không tránh khỏi những ca mắc mới.
Nguyên nhân là sau thời gian giãn cách.
Có nhiều trường hợp đi từ vùng dịch về.
Có những trường hợp không khai báo y tế.
Hoặc trong đó xét nghiệm âm tính, ra đây lại dương tính.
Mà họ không theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thì có thể lây lan ra cộng đồng.
Như vậy chúng ta phải kiểm soát rất chặt chẽ.
Người đi từ vùng dịch về.
Thông qua giám sát của y tế cơ sở.
Tổ covid mười chín cộng đồng.
Đặc biệt là người đi từ vùng về.
Phải tuân thủ nghiêm quy định của Bộ Y tế.
Theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thực hiện 5K và gia đình có người đi từ vùng dịch về.
Cũng không nên giao tiếp rộng rãi.
Hoặc đi đến những chỗ đông người, công cộng.
Ngoài ra, Hà Nội có rất nhiều người đi từ vùng khác về.
Nên phải tiêm vaccine cho họ.
Lý do bởi có thể họ chưa được tiêm vaccine.
Ở các địa phương khác.
Vì miễn dịch cộng đồng là phải đạt tỷ lệ cao.
Người ở trên địa bàn.
Chứ không chỉ là người có hộ khẩu trên địa bàn.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật ngay.
Khi có những tin tức mới nhất.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Để gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.